Tính đến 15 giờ chiều nay, các địa phương khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ đã lấy nước phục vụ gieo cấy vụ đông xuân năm 2019.
Đạt hơn 487.000 ha, tương đương với 91,7% diện tích gieo cấy của khu vực.
Theo Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nhiều địa phương đã lấy đủ nước cho 100% diện tích gieo cấy.
Gồm Vĩnh Phúc, Hải Phòng và Hà Nam.
Thành phố Hà Nội là địa phương có diện tích đủ nước thấp nhất.
Do vậy, Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố, khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Đặc biệt là thành phố Hà Nội tiếp tục tổ chức vận hành tối đa công trình lấy nước để phấn đấu hoàn thành kế hoạch lấy nước trong đợt hai.
Các địa phương tiếp tục tổ chức vận động, hướng dẫn người dân tăng cường thực hiện việc làm đất để giữ nước trên ruộng.
Gia cố bờ vùng bờ thửa, bảo đảm chống thất thoát nước cho các diện tích đã được cấp đủ nước.
Tổng cục Thủy lợi cũng đề nghị Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện xả nước để bảo đảm mực nước quy định tại thông báo điều chỉnh lịch lấy nước đợt 2.